Đại sứ quán Anh phối hợp với Đại sứ quán Iceland đã tổ chức tọa đàm.
Hãy hành động chứ không chỉ nói.
Phụ nữ trong thế kỷ 21, nhân kỷ niệm 100 năm phụ nữ của nước Anh lần đầu tiên được đi bầu cử.
Cách đây 100 năm trước, phụ nữ Anh đứng lên đấu tranh, tổ chức các cuộc biểu tình đòi quyền bầu cử cho mình.
Với những nỗ lực kiên trì không mệt mỏi, chính phủ Anh thông qua luật cho phép phụ nữ có quyền bầu cử bình đẳng như nam giới.
vào năm một nghìn chín trăm hai mươi tám
Và 100 năm sau khi phụ nữ giành được quyền bỏ phiếu tại Anh nhờ vào hoạt động của các phong trào nữ quyền.
Cuộc nổi dậy của phụ nữ trên toàn thế giới chống lại sự kỳ thị giới tính vẫn tiếp tục.
Với tư cách là một người cha của hai cô con gái, tôi rất mong vấn đề bình đẳng giới sẽ được chú trọng hơn nữa.
Chúng ta cần thúc đẩy bình đẳng giới một cách thực chất và đảm bảo quyền con người của phụ nữ và trẻ em gái trên mọi lĩnh vực.
Mục đích của buổi tọa đàm là nhằm nâng cao hơn nữa nhận thức trong cộng đồng.
Đặc biệt là giới trẻ về bình đẳng giới và trao quyền cho phụ nữ trong cuộc sống hàng ngày.
Tọa đàm một lần nữa khẳng định bản chất của phong trào nữ quyền là đấu tranh vì quyền của phụ nữ.
Được tự do lựa chọn và định đoạt cuộc sống, không bị các rào cản xã hội cản trở việc phát triển và phát huy năng lực của bản thân.
Đó cũng là quyền của phụ nữ được nhìn nhận như cá nhân độc lập, có sức mạnh trí tuệ và thể chất.